Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị cáo, trong đó có ông Diệp Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Âu Cốp trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm Sài Gòn Ô Cốp.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị đã không thông qua hội đồng quản trị Sài Gòn Cốp.
Tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á số tiền 300 tỷ đồng và công ty Đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Ông Dũng đã ký ủy nhiệm chi chuyển 1.000 tỷ đồng trong số tiền 3.000 tỷ đồng mà Sài Gòn Cốp huy động.
Để thực hiện thương vụ mua lại Bixi trước đó cho hai công ty trên.
Hành vi phạm tội của ông Diệp Dũng và các bị can gây thiệt hại cho Sài Gòn Cốp hơn 115 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa triệt phá đường dây tội phạm.
Chuyên sản xuất điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Cầm đầu đường dây này là Lê Anh Thơ, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức rồi đặt mua nguyên vật liệu máy móc từ nước ngoài về Hà Nội.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Cơ quan công an thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm, 84 lít dung dịch ma túy.
Gần 300 thùng các tông chứa thiết bị, 1 triệu vỏ điếu thuốc lá sợi cùng nhiều nguyên vật liệu sản xuất.
Bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ, cơ quan công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Và hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam 6 bị can trong chuyên án.
Còn tại tỉnh Sơn La, đang trên đường vận chuyển 19.200 điếu thuốc lá điện tử.
Đặng Văn Nhứ trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã bị công an huyện Mai Sơn bắt giữ.
Vào đêm qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 6, Công an huyện Mai Sơn phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã dừng kiểm tra và phát hiện xe ô tô do Nhứ điều khiển.
Chở 70 hộp các tông chứa 19.200 điếu thuốc lá điện tử.
Thời điểm kiểm tra, Nhứ không xuất trình được bất kỳ một giấy tờ gì và khai nhận vận chuyển cho một người khác với giá 30.000 đồng một hộp.
Kết thúc phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự, vào chiều qua Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên y án sơ thẩm 7 năm tù.
Đối với Phạm Thanh Hải, còn gọi là Hải Đường, trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang về ba tội danh cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo bản án sơ thẩm, đầu năm 2022, Hải và hai đối tượng mang hung khí đi hăm dọa gây sự với các ngư dân đi cào sò và hến.
Yêu cầu phải đóng tiền nếu muốn làm ăn.
Đến khi bị bắt, Hải đã chiếm đoạt gần 90 triệu đồng của các ngư dân.
Ngoài ra, Hải còn dùng hung khí đe dọa và đánh một ngư dân lấy ngư cụ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà. Kết thúc phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên y án 7 năm tù đối với Hải.
Vào chiều ngày hôm qua tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao trả lời câu hỏi của phóng viên về việc ngày 11 tháng 11 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm vụ án vận chuyển 216 kg ma túy xuyên quốc gia.
Trong số 18 bị cáo bị tuyên án tử hình có một số bị cáo mang quốc tịch Hàn Quốc, Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin chúng tôi nhận được ngày 11 tháng 11 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xét xử sơ thẩm vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong số những bị cáo bị tuyên án tử hình có hai bị cáo mang quốc tịch Hàn Quốc.
Và một bị cáo mang quốc tịch Trung Quốc.
Trong trường hợp có kháng cáo hay là kháng nghị.
Cơ quan chức năng sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao tái khẳng định.
Việt Nam kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển ma túy.
Không phân biệt là người vi phạm là công dân Việt Nam hay công dân của nước ngoài.
Việt Nam luôn tích cực đẩy mạnh hợp tác cả về kênh song phương và đa phương.
Trong phòng chống tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng.
Một đối tượng quốc tịch Lào vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 11 h ngày 23 tháng 11 trên địa bàn bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã mật phục bắt quả tang đối tượng Và Ly, quốc tịch Lào.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 12 viên nghi là ma túy tổng hợp, một súng kíp.
Quá trình bắt giữ, và Ly dùng súng bắn thẳng vào tổ công tác nhằm bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng nữ giới.
Từ Lào sang giao cho một người đàn ông ở Điện Biên thì sẽ được trả công là 2 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày 23 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị cao
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ngân.
Trú tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 cho đến nay, lợi dụng lòng tin của người dân.
Lê Thị Ngân đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Trong quá trình này thì Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống.
Nhằm chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng của hụi viên.
Sau khi nhận được tin báo tố giác của người dân.
Lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh và có đủ căn cứ.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Ngân.
Cứ vào những tháng cuối năm thì tội phạm cướp giật tài sản trên cả nước nói chung.
Tại Hà Nội nói riêng lại diễn biến phức tạp.
Và hoạt động của các đối tượng ngày càng liều lĩnh manh động.
Mới đây nhất, Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi này.
Điều đó cho thấy ngoài việc cơ quan chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thì người dân cần nêu cao hơn nữa ý thức cảnh giác phòng ngừa.
Tố giác tội phạm nhằm góp phần bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự.
Đây là hình ảnh do camera giám sát ghi lại.
Chỉ trong vòng chưa đầy 3 giây.
Hai đối tượng đã cướp giật một chiếc dây chuyền vàng của nạn nhân.
Hành vi nhanh chóng, táo tợn cho thấy sự chuyên nghiệp và manh động của ổ nhóm này.
Nhận được thông tin, Công an huyện Gia Lâm đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được các đối tượng gây án.
Là Nguyễn Trường Minh sinh năm 1982, trú tại quận Đống Đa.
Và Đỗ Quý Long Minh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận không có việc làm ổn định, lại nợ nần.
Nên mặc dù đã có tới 6 tiền án và một tiền sự, nhưng hai đối tượng vẫn rủ nhau đi cướp tài sản.
Chỉ trong vòng một buổi sáng, ổ nhóm này đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản tại quận Long Biên và huyện Gia Lâm. Anh Minh là cầm lái, còn em là người giật. Còn gặp ai thì trên đường thì sơ.
Nhận định tội phạm nói chung, tội phạm cướp giật dịp cuối năm có diễn biến phức tạp.
Vì vậy, việc phân tích nguyên nhân, xây dựng các biện pháp ngăn ngừa đấu tranh luôn được lực lượng chức năng chủ động. Lực lượng cảnh sát hình sự đã tiến hành rất nhiều các biện pháp khác nhau. Thế và biện pháp đầu tiên để phục vụ cho hoạt động phòng ngừa đối với hoạt động của tội phạm cướp giật tài sản thì cần phải làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến về pháp luật cho người.
tại cơ quan công an các đối tượng khai nhận không có việc làm ổn định lại nợ nần lại nợ nần
Có liên quan đến hoạt động của tội phạm và đặc biệt là tập trung ở những tuyến địa bàn trọng điểm thường xảy ra hoạt động của loại tội phạm này để chủ động tích cực phòng ngừa ngăn chặn.
Trong khi các cơ quan chức năng đang tiến hành nhiều biện pháp để phòng chống trấn áp loại tội phạm này.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo quản tài sản của mình.
Đặc biệt, người dân không nên phô trương những tài sản có giá trị để tránh sự chú ý và tạo điều kiện cho tội phạm có cơ hội thực hiện hành vi.
Thông tin về tình hình dịch bệnh, tuần qua đã có thêm gần 2.500 ca mắc sốt xuất huyết mới tại Hà Nội.
Nâng tổng số trường hợp mắc bệnh trên địa bàn lên gần 33.500 ca.
Và số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thống kê trong nhiều tháng qua cho thấy dịch sốt xuất huyết năm nay kéo dài hơn so với mọi năm.
Kết quả giám sát mới tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và CDC Hà Nội.
Ngoài hai chủng virus đang lưu hành.
Chủ yếu tại Hà Nội là tuyếp 1 và 2, ghi nhận thêm tuyếp 3 gây bệnh sốt xuất huyết.
Không phát hiện chủng mới, tuy nhiên thì nhiều bệnh nhân không có biểu hiện sốt nhưng lại chảy máu nội tạng, thoát huyết tương rất khó phát hiện.
Theo các chuyên gia y tế, biến đổi thời tiết là một trong những tác nhân khiến dịch bệnh kéo dài và chuyển biến khó lường.
Hiện nước ta chưa có vaccine phòng chống sốt xuất huyết và biện pháp phòng bệnh hữu hiệu là giữ vệ sinh môi trường sống, diệt long quăng, dẹp bọ gậy. Trong khuôn khổ lễ hội thiết kế ánh.
Trong khuôn khổ lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội năm 2023, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức tuyến tàu hành trình di sản.
Và mở cửa đón tiếp người dân khám phá những công trình kiến trúc lịch sử trên địa bàn thủ đô Hà Nội theo một góc nhìn mới lạ.
Và trong 3 ngày chạy thử, chuyến tàu di sản đã thu hút hàng nghìn lượt khách tham quan và trải nghiệm.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại một chuyến tàu vô cùng đặc biệt.
Chuyến tàu mang tên Hành trình di sản. Đây là một trong những điểm nhấn của lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội 2023.
Và từ ngày 18 đến ngày 26 tháng 11, hành trình này sẽ diễn ra.
Trong những ngày vừa qua thì hành trình đã thu hút được lượng lớn đông đảo du khách đến tham quan trải nghiệm.
Và mời quý vị cùng chúng tôi khám phá những điểm đặc biệt trên con tàu này nhé.
Với giá vé 20.000 đồng, du khách có thể di chuyển trên chuyến tàu này và ngắm phố phường Hà Nội.
Dưới mọi góc nhìn.
Mới lạ, độc đáo.
Không chỉ đóng vai trò là chuyến tàu kết nối du khách đến với các di sản của thủ đô.
Trên những chuyến tàu đặc biệt này, ngành đường sắt đã dành riêng một số toa để làm khu vực sinh hoạt cộng đồng cho hành khách.
Và một số toa tàu sẽ có ca sĩ, nghệ sĩ biểu diễn.
Khi mà lựa chọn đăng ký mua vé tàu di sản này thì thực sự là tôi cảm thấy rất là háo hức.
Không những là háo hức đâu mà thực sự đây là một điều vinh dự khi mà được trải nghiệm.
Không những là một trải nghiệm kết nối.
Giữa địa điểm này tới địa điểm kia qua các nhà ga mà còn là một trải nghiệm giữa sự kết nối.
Giữa người và người, được ngắm nhìn, được lắng nghe.
Lần đầu tiên có mặt tại Hà Nội và đang nhận được sự quan tâm rất lớn của du khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Mỗi ngày sẽ có 4 tàu hành trình di sản được tổ chức.
Mỗi chuyến tàu được thiết kế 5 toa chở khách với 280 ghế ngồi.
Tính đến cái thời điểm hiện nay thì đã có trên 10.000 vé được bán ra.
Trên các cái đoàn tàu di sản. Và ngay buổi sáng hôm nay thì chúng tôi cũng vừa nối thêm toa vào các cái đoàn tàu LH3 và LH.
Năm chạy vào thứ Bảy, Chủ nhật ngày 25, 26 để phục vụ cái nhu cầu đi khám phá di sản của người dân.
Chuyến tàu hành trình di sản sẽ mở cửa cho du khách trải nghiệm đến hết ngày 26 tháng 1.
Để mua vé trải nghiệm, người dân có thể đặt mua trực tiếp trên website của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Website của Lễ hội Thiết kế Sáng tạo Hà Nội năm 2023 hoặc có thể mua tại các điểm bán vé trực tiếp. Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 11 vừa qua, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội nghị hội thảo xin ý kiến góp ý hồ sơ dự án Luật Di sản Văn hóa sửa đổi. Các nhà nghiên cứu văn hóa đều cho rằng Luật Di sản cần sớm được sửa đổi, phù hợp trong điều kiện.
Thời gian dự kiến trình Quốc hội thông qua Luật Di sản văn hóa sửa đổi vào dịp cuối năm 2024. Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Phạm Ngọc Trung đã nhận lời mời tham gia cuộc phỏng vấn ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Và câu hỏi đầu tiên xin được dành cho ông, trước việc khai thác những lợi thế và tiềm năng của những di sản văn hóa, di sản thiên nhiên tại Việt Nam hiện nay thì ông có thể đánh giá như thế nào về việc phát triển du lịch gắn với di sản của Việt Nam ạ? Trong những năm gần đây thì Đảng, Nhà nước ta rất quan tâm đến vấn đề bảo tồn các di sản văn hóa.
Đồng thời là cũng cần phải phát huy những giá trị của di sản văn hóa đó trong cái sự nghiệp phát triển và xây dựng đất nước.
Người ta nhìn nhận thấy rằng là phần lớn những cái sản phẩm du lịch là liên quan đến những cái di sản văn hóa.
Hoặc là những di sản văn hóa ở các cái kinh đô, ở các đô thị, hoặc di sản văn hóa nằm ở các địa phương.
Nó gắn với lại những cái văn minh nông nghiệp hoặc là gắn với lại những cái vùng đồi núi hoặc là.
Văn hóa lịch sử các vùng từ vùng Tây Bắc, Việt Bắc đến cả vùng miền Trung Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ.
Và chúng ta thấy rằng muốn cho du lịch phát triển thì chúng ta cần phải có cái sự gọi là liên kết giữa cái bảo tồn.
Những cái di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Nhiều ý kiến của các nhà nghiên cứu cũng cho rằng việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản.
Cần phải lồng ghép nhiều giải pháp. Theo ông, những giải pháp cần thiết trong giai đoạn hiện nay là gì ạ? Trong cái hệ thống mà.
Quản lý những di sản văn hóa hoặc là di sản thiên nhiên.
Và di sản hỗn hợp thiên nhiên văn hóa ấy, gắn với du lịch ấy, thì đấy chính là càng phải sự đồng bộ hơn.
Bởi vì đây là một cái lĩnh vực mà đa ngành và liên ngành, cả bên lĩnh vực của văn hóa này, rồi du lịch này và cả những cái gọi là.
Liên quan đến những cái gọi là đơn vị sản xuất hoặc là những cái gọi là kinh tế tư nhân ở các vùng miền khác nhau.
Đấy cũng có thể là một vùng sản xuất nông nghiệp và đấy cũng có thể là một cái phố thị hoặc đấy là một cái chợ.
Buôn bán của đồng bào dân tộc hoặc là ở các cái vùng.
Quê, đúng không ạ? Đấy đều trở thành những sản phẩm nằm trong cái sản phẩm du lịch. Cho nên là chúng ta thấy rằng là nó cần phải có sự đồng bộ.
Thứ nhất là đồng bộ về mặt chính sách, về mặt luật pháp.
Nếu như không có sự đồng bộ về luật pháp và chính sách thì rất khó có những cái gọi là sự hiểu biết và kết hợp như vậy.
Rồi sau đó đến cái cơ chế chính sách giữa các cái bộ ngành cũng như giữa các địa phương và những cái đơn vị du lịch.
Làm sao cũng cần phải có những cái đồng bộ trong quá trình nhận thức cũng như quá trình tổ chức để mà thực hiện.
Mới đây, Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch tổ chức hội nghị hội thảo xin ý kiến góp ý hồ sơ dự án luật di sản văn hóa sửa đổi.
Với rất nhiều nội dung được đưa ra về cơ chế quản lý này, việc thu hút nguồn lực xã hội, quy định về cấm chuyển nhượng thừa kế các loại hình di tích tư nhân.
Đây cũng là vấn đề cần được các nhà làm luật sớm tháo gỡ điểm nghẽn và bổ sung những quy định chặt chẽ hơn trong việc bảo vệ di sản. Phó giáo sư có thể chia sẻ một đôi chút về nội dung này. Hệ thống di sản.

Đơn vị như là tỉnh, thành phố công nhận hoặc là di sản do chính phủ công nhận, di sản quốc gia đặc biệt.
Và kể cả hệ thống di sản mà được UNESCO công nhận.
Nhưng mà trong quá trình triển khai, chúng ta thấy rằng là những cái di sản này muốn tồn tại một cách bền vững và phát huy được giá trị của nó.
Thì chúng ta cũng cần phải có sự bổ sung thêm, tránh những cái quy định mà nó mang tính chất chung chung, cần phải cụ thể.
Ví dụ như hiện nay như ở làng cổ Đường Lâm chẳng hạn, hoặc là một số những.
Cái gọi là phố cổ Hội An, bởi vì hiện nay ví dụ như là chúng ta muốn sửa chữa này, muốn tu bổ này.
Hay muốn sử dụng những cái di sản đó vào việc gì đó thì có thể là lại phải gọi là làm việc với rất nhiều chủ sở hữu, đồng sở hữu.
Và ý của những cái chủ đồng sở hữu đó họ lại khác nhau, cho nên quá trình triển khai thực hiện một nội dung gì đó rất chi là khó khăn.
Thành thử ra là cái việc mà cái gọi là sửa đổi cái luật di sản từ 2001 rồi 2009 đã chỉnh sửa bổ sung.
Và nay năm 2023 là Quốc hội đang muốn gọi là lấy ý kiến của gọi là nhân dân của các cơ quan ban ngành để mà bổ sung cho nó cụ thể hóa hơn.
Để cho nó đi vào cái hoạt động cụ thể.
Đúng không? Hoặc là ví dụ như là cái chuyện mà mua bán sang nhượng những cái gọi là di sản đó thì như thế nào?
Bởi vì trong cái luật di sản cũ chúng ta cũng đã xác định là di sản văn hóa là thuộc về tài sản quốc gia và do nhân dân quản lý, nhân dân làm chủ.
Đúng không ạ? Nhưng mà cái quá trình làm.
Chủ của cá nhân hoặc tập thể hoặc là cộng đồng hoặc là quốc gia.
Cụ thể như thế nào thì chúng ta cũng cần phải cụ thể hóa để cho quá trình gọi là triển khai thực hiện nó thuận lợi cho cả người dân.
Và đồng thời nữa nó cũng thuận lợi cho cả cơ quan quản lý nhà nước để làm sao di sản không bị mất đi những giá trị của nó.
Rất cảm ơn những chia sẻ ngày hôm nay của Phó Giáo sư và một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay.